Chiều nay 21 tháng 8 tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị góp ý dự thảo đề án xây dựng cơ chế kiểm tra.
Giám sát của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân đối với việc tu dưỡng.
Rèn luyện đạo đức của người đứng đầu, cán bộ chủ chốt và cán bộ đảng viên.
Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
dự và chủ trì hội nghị có đồng chí trương thị mai ủy viên bộ chính trị bí thư trung mương đảng trưởng ban dân vận trung mương đảng
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh, mục tiêu của đề án nhằm cụ thể hóa thực hiện chỉ thị 05 và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Trong đó, chủ thể giám sát là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội.
Vì vậy, nội dung góp ý cần tập trung làm rõ hình thức kiểm tra, đối tượng kiểm tra, giám sát về tu dưỡng.
Rèn luyện đạo đức đối với người đứng đầu, cán bộ chủ chốt và cán bộ đảng viên, các cơ quan liên quan trong đề án góp ý.
Đề xuất cơ chế kiểm tra, giám sát sao cho hiệu quả và sát yêu cầu thực tiễn trong công tác quản lý cán bộ đảng viên.
Nhất là về tư tưởng đạo đức, làm cơ sở để ban soạn thảo đề án tiếp thu, hoàn thiện trình Ban Bí thư xem xét thông qua.